Mùng 10 tháng 12, tại thủ đô New Delhi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam, bang Tây Bengal, Kristesh Sama.
Tại cuộc tiếp, Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự cảm ơn Chủ tịch Ritesh Sharma vì trong hơn 40 năm qua.
Ông đã viết và dịch nhiều sách báo bằng tiếng Hindu, Bengali nhằm giới thiệu đến công chúng Ấn Độ về Việt Nam.
Về Chủ tịch Hồ Chí Minh, quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa Việt Nam và Ấn Độ.
Cùng nhiều bài viết tại các hội thảo trong nước và quốc tế quảng bá về Việt Nam.
Như việc đưa sáng kiến dịch và xuất bản hai tuyển tập thơ của Việt Nam ra tiếng Hindu và Bengali.
Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam bang Tây Bengal Gretis Sharma chia sẻ.
Từ những năm 1945 đến 1975, quê hương của ông là thành phố Calcutta, thủ phủ của bang Tây Bengal.
Đã có những phong trào bày tỏ tình đoàn kết với nhân dân Việt Nam với những hoạt động thiết thực.
Chủ tịch Ủy ban Đoàn kết Ấn Độ Việt Nam cho rằng.
Thời gian tới, hai nước cần tiếp tục thúc đẩy giao lưu nhân dân, hợp tác về du lịch, bảo tồn di sản.
Về phần mình, với những tình cảm yêu mến đất nước, con người Việt Nam.
Nên mặc dù tuổi cao nhưng ông vẫn đang viết cuốn sách thể hiện sự ngưỡng mộ về đất nước, con người Việt Nam.